Tấu và dao nên cả hai nhóm lao vào ẩu đả. Trong lúc xô xát, Vũ đã chém đứt lìa cẳng tay trái của Cường và chém Cảnh bị thương ở tay.
Sau khi gây án, Vũ bỏ trốn khỏi hiện trường, đến ngày 29 tháng 12 đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá 9 tụ điểm, bắt giữ 14 đối tượng tham gia đường dây tổ chức cá độ, đá bóng và ghi số đề liên tỉnh với số tiền cá cược gần 10 tỷ trong mỗi tháng.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đồng loạt triển khai nhiều mũi công tác triệt phá 8 tụ điểm trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Mở rộng điều tra, tổ công tác bắt một tụ điểm ở thành phố Hồ Chí Minh, bắt giữ 14 đối tượng, thu giữ hơn 730 triệu đồng, 22 chiếc điện thoại, một iPad, một xe ô tô và một số tài liệu liên quan.
Theo tài liệu của cơ quan công an, hai đối tượng Đặng Công Thành, chú tại phường Thống Nhất và Nguyễn Ngọc Sơn, chú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột cùng nhau tổ chức cá độ bóng đá, ghi số đề cho nhiều con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Hàng ngày, Thành giao cho Lê Tấn Hoàng, chú tại xã E Khoang, huyện Crong Park, đi thu phơi đề từ nhiều cái số đề trên địa bàn rồi tập hợp chuyển cho Lê Trường Giang, chú ở quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Giang dựa vào kết quả sổ số của miền Trung và miền Bắc để trả tiền thắng thua cho các con bạc. Số tiền mỗi tháng các đối tượng cá cược gần 10 tỷ đồng.
Các đối tượng trong đường dây cờ bạc này chỉ giao dịch qua tin nhắn điện thoại, chuyển khoản tiền thắng thua qua tài khoản ngân hàng.
Sau khi tính toán thắng thua xong với các con bạc, các đối tượng sẽ xóa luôn tin nhắn để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Đội cảnh sát giao thông số 1 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng vừa thực hiện chuyên đề.
Kiểm tra nồng độ cồn với người điều khiển xe ô tô tại đường Lê Hồng Phong, quận Ngô Quyền và phát hiện một lái xe cấp cứu vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Trong lúc chốt kiểm tra đang thực hiện nhiệm vụ, đội cảnh sát giao thông số 1 phát hiện xe cấp cứu mang biển kiểm soát 14M 4903 có dấu hiệu bất thường.
Hú còi, bật đèn nhưng đi lòng vòng trên đường Lê Hồng Phong, có thời điểm còn đi ngược chiều và trên xe chỉ có một lái xe.
lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu xe cấp cứu
Cấp cứu dừng lại và kiểm tra nồng độ cồn lái xe này.
Khi bị yêu cầu đo nồng độ cồn, lái xe cấp cứu là Nguyễn Văn Vinh, trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng không hợp tác, để lại xe và bỏ đi.
Với sự xử lý kiên quyết của lực lượng cảnh sát giao thông, sau đó Nguyễn Văn Vinh mới chịu đo nồng độ cồn với mức là 0,841 mg trên một lít khí thở.
Lái xe cũng không xuất trình được giấy phép lái xe, giấy đăng ký xe và đăng kiểm phương tiện.
Và cho biết ông và phương tiện thuộc Trung tâm Pháp y thành phố Hải Phòng.
Theo Nghị định 100/2019 NDCP, với nồng độ cồn trên, lái xe cấp cứu vi phạm sẽ bị phạt 35 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Xe cấp cứu do ông Vinh điều khiển bị tạm giữ 7 ngày.
Tòa án nhân dân huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa tổ chức xét xử lưu động.
Vụ án hình sự sơ thẩm và tuyên phạt đối với bị cáo Nguyễn Thị Lập sinh năm 1964.
Trú tại địa phương 5 năm tù về tội buôn bán hàng cấm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát huyện Bố Trạch, ngày 8 tháng 12 năm 2019.
Nguyễn Thị Lập bán 6 hộp pháo trọng lượng 8,7 kg cho nam thanh niên không rõ tên.
Trú tại xã Hải Trạch, huyện Bố Trạch thì bị phát hiện bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Nguyễn Thị Lập, thu giữ 26 hộp pháo trọng lượng hơn 40 kg.
Ba túi ni lông bên trong có chứa các vật thể dạng hình cầu, tổng khối lượng là gần 20 kg là pháo nổ.
Tổng số lượng pháo thu giữ được là gần 70 kg.
Phiên tòa xét xử lưu động được tổ chức ngay nơi bị cáo Nguyễn Thị Lập cư trú.
Với hơn 100 người dân trực tiếp tham dự.
Sau 15 ngày ra quân chấn áp tội phạm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã triển khai bắt giữ được 6 vụ.
Sáu đối tượng trộm cắp tài sản, bắt giữ 4 đối tượng truy nã, 42 vụ, 20 đối tượng trộm cắp.
Thu giữ tăng vật và tài sản có giá trị hơn 1 tỷ 500 triệu đồng.
Kết quả này đã phần nào tạo được sự yên tâm cho nhân dân vui xuân đón Tết được bình yên, hạnh phúc.
Điển hình, ngày 2 tháng 1 năm 2020, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đã phá một chuyên án, bắt giữ 27 đối tượng đánh bạc trên sông Luộc.
Xã Hiệp Lực, huyện Ninh Giang, thu giữ số tiền gần 1,5 tỷ đồng, 5 ô tô các loại, một tàu vỏ sắt tải trọng 500 tấn. Em đến đấy thì em xin mọi người là cho xin được sóc cái, nên là em sóc xuống là đặt xuống là mọi người chơi. Còn dạ ai là người mà bắt mới ấy thì em không biết, em chỉ.
Theo quy luật, thời điểm cuối năm được dự báo là sẽ có những diễn biến phức tạp về tội phạm hình sự.
Trong đó, đặc biệt là tội phạm lừa đảo, trộm cắp, móc túi với những thủ đoạn mới, manh động và liều lĩnh hơn.
Trước tình hình trên thì với mục tiêu đảm bảo an toàn cho các hoạt động vui Tết đón xuân của nhân dân.
Lực lượng công an tỉnh Hải Dương sẽ tiếp tục tập trung lực lượng.
Thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm phòng chống tội phạm.
Trấn áp mạnh mẽ các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đặc biệt là các địa bàn lĩnh vực trọng điểm để tiếp tục giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn của tỉnh.
Xác định những thách thức và nhiệm vụ trên, hiện các đơn vị trong công an tỉnh Hải Dương.
Vẫn tiếp tục triển khai đợt cao điểm tập trung đấu tranh chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn. Đối tượng lên bờ.
Thời gian tiếp theo thì đòi hỏi lực lượng công an phải triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Và chủ động nắm chắc tình hình, không được chủ quan.
Nếu chúng ta không làm tốt công tác phòng ngừa và đấu tranh thì.
Có thể các đối tượng sẽ có những diễn biến phức tạp, đặc biệt trong những dịp Tết.
Các đối tượng cũng sẽ có cái biểu hiện gia tăng hoạt động.
Đòi hỏi lực lượng công an phải chủ động phòng ngừa, nắm chắc tình hình và có kế hoạch đấu tranh cho nó kịp thời.
Xong với những giải pháp, sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
Đã và đang triển khai thời gian qua sẽ góp phần ngăn chặn kịp thời.
Giữ vững sự yên bình cho người dân vui xuân đón Tết.
Công an phường 6 thành phố Sóc Trăng vừa bắt quả tang đối tượng Tào Kim Đệ.
Chú tại xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Vì hành vi sử dụng trái phép trang phục, cấp hiệu, phù hiệu công an nhân dân.
Vào khoảng 14 h ngày 17 tháng 10, đối tượng Tào Kim Đệ mặc trang phục công an nhân dân.
Vào một cửa hàng trên đường Lê Lợi thuộc phường 6 thành phố Sóc Trăng để mua một số vận dụng.
Do có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên người dân đã trình báo cho lực lượng chức năng.
Sau khi nhận được tin báo, công an phường 6 đã nhanh chóng có mặt.
Và mời đối tượng về trụ sở để làm việc.
Tại đây, đối tượng Tào Kim Đệ khai nhận mua trang phục công an nhân dân trên mạng về để sử dụng.
Đồng thời giao nộp lại trang phục đang mặc và một bộ trang phục cảnh sát cơ động.
Một bộ cầu vai kết hợp, một cây gậy điện, một cây gậy vũ ba khúc và một còng số 8 cho cơ quan công an.
Toàn bộ số tăng vật trên đều được đối tượng mua trên mạng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật. Tiếp theo bản tin, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích. Đối tượng Nguyễn Đức Dũng sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn 11, xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Cao 1m66 và có sẹo hình chữ nhật 0,3 cm, cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Quang Chiến, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Xuân Huy, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Lương Lỗ, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trước đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
thời lượng dành cho bản tin một trăm mười ba online cập nhật xin được tạm dừng tại đây